Tối qua 18 tháng 8 tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, Đại sứ quán Việt Nam và cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và kỷ niệm 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Nguyễn Bá Hùng đã ôn lại chặng đường vẻ vang 75 năm chiến đấu, xây dựng và phát triển của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo tài tình sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam, sự chỉ đạo sát sao của lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã và đang thu được nhiều thắng lợi vô cùng to lớn, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc cũng đã nhận được sự ủng hộ, giúp đỡ của đông đảo quần chúng nhân dân và các ban bộ ngành từ trung ương đến địa phương.
Đây là thành tựu to lớn, là nền tảng quan trọng để xây dựng, củng cố nền an ninh nhân dân vững mạnh, thế trận lòng dân vững chắc.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã được xem những thước phim tư liệu về quá trình hình thành và phát triển của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Và thưởng thức các bài hát ca ngợi đất nước Việt Nam và Lào tươi đẹp, ca ngợi mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Lào.